Thưa quý vị, vào ngày 21 tháng 10, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen Công an tỉnh Bắc Ninh vì đã triệt phá đường dây sử dụng công nghệ cao.
Giả danh bệnh viện uy tín, bác sĩ đang làm việc tại các bệnh viện lớn để bán thuốc giả.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 7 người dân trên cả nước.
Nội dung thư khen nêu rõ, lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 2 tháng 10 năm 2023.
Công an tỉnh Bắc Ninh đấu tranh chuyên án, triệt phá đường dây sử dụng công nghệ cao.
Giả danh bệnh viện uy tín, bác sĩ đang làm việc tại các bệnh viện lớn để bán thuốc giả.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 7 người dân trên cả nước với số tiền hơn 50 tỷ đồng.
Bắt giữ 16 đối tượng, thu giữ 3.429 hộp sản phẩm thuốc giả, 67 điện thoại di động.
Máy tính xách tay cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công xuất sắc, thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao.
Và sự sắc bén về nghiệp vụ của Công an tỉnh Bắc Ninh trong triển khai thực hiện chỉ đạo.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Kết quả điều tra khám phá vụ án đã góp phần bảo vệ sức khỏe tài sản cho người dân.
Gian đe, phòng ngừa tội phạm có tổ chức, có tính chuyên nghiệp và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận.
Và biểu dương thành tích nêu trên của Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Bắc Ninh khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ của vụ án.
Để xử lý nghiêm các đối tượng, đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong Công an tỉnh Bắc Ninh phát huy kết quả đạt được.
Lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố ba bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các ông Nguyễn Đình Xứng.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa, ông Cù Đình Hiền, cựu Phó Chánh Văn phòng UBND tỉnh Thanh Hóa.
Ông Bùi Văn Nam, cựu Phó trưởng phòng Kinh tế Tài chính thuộc Văn phòng UBND tỉnh Thanh Hóa.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều tra ban đầu, sai phạm của ba bị can nêu trên diễn ra trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Phê duyệt tiền sử dụng đất nộp ngân sách nhà nước của công ty cổ phần sông Mã.
Tại dự án Hạc Thành Tower, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 55 tỷ đồng.
Liên quan đến dự án Hạc Thành Tower, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Mạnh Sơn, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Ông Đinh Xuân Hướng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên sông Mã.
Lúc bị khởi tố, ông Hướng là bí thư huyện ủy Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Chuyên án truy bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm vừa được công an Bắc Kạn phá thành công.
Sau 10 năm lẩn trốn, đối tượng Tô Quang Huy, 69 tuổi, trú tại phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, tp Hồ Chí Minh đã bị bắt.
Theo hồ sơ vụ án, Tô Quang Huy cùng đồng phạm đã giả danh dưới nhiều vỏ bọc để chạy dự án khai thác vàng tại huyện Ngân Sơn vào năm 2012.
Huy cùng nhóm đối tượng đã lừa đảo nhiều bị hại với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau khi bị phát hiện, nhằm trốn tránh việc truy xét của cơ quan điều tra, Huy bỏ trốn khỏi địa phương.
Đầu tháng 10 năm 2023, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Long An tổ chức xác minh và truy bắt được đối tượng Huy tại phường 6 thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Ngay sau khi bị bắt, đối tượng Huy đã được di lý về công an tỉnh Bắc Cạn để phục vụ cho công tác điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ vận chuyển bị phát hiện vào lúc 15 h chiều ngày 20 tháng 10 tại khu vực bản Nậm Mằn, xã Huồi 1, huyện Sông Mã.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc chủ trì phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương và Công an tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã kiểm tra hành chính đối tượng Giàng A Dua trú tại xã Huổi 1, huyện Sông Mã.
Trong bao tải đối tượng mang theo, lực lượng chức năng phát hiện có 12.000 viên nén trụ hình tròn. Bước đầu, đối tượng Giàng A Dua khai nhận đó là ma túy tổng hợp. Vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hữu Phước, chú tỉnh Đồng Nai, là nhân viên quản lý kho N2O Sisa của một quán nằm trên địa bàn khu phố 7, phường Thống Nhất để điều tra làm rõ về hành vi mua bán.
Cơ quan công an đã tiến hành lập hồ sơ xử lý 5 người dương tính với chất ma túy. Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và Công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang Nguyễn Hữu đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại quán, thu giữ một gói ma túy và 4 viên thuốc lắc.
Kiểm tra quán, lực lượng chức năng phát hiện 128 sản phẩm là rượu các loại, hai bình khí N2O loại 20.
Cơ sở chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt giữ đối tượng Lê Hữu Đạt, 18 tuổi, trú tại thôn Kim Đâu, xã Thanh An, huyện Cam Lộ về tội cướp giật tài sản tại một cửa hàng vàng.
Trước đó, Công an huyện Cam Lộ nhận được tin báo vào trưa ngày 21 tháng 10 tại cửa hàng vàng Hoàng Sự ở chợ Ngã Tư Sòng.
Thuộc xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Có một đối tượng thanh niên đến hỏi mua vàng rồi cầm số lượng lớn vàng bỏ chạy.
Công an huyện Cam Lộ đã huy động các lực lượng vào cuộc điều tra và nhanh chóng xác định được đối tượng là Lê Hữu Đạt.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đạt, cơ quan chức năng phát hiện số lượng tang vật gồm 10 chỉ vàng với tổng giá trị là 58 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận do nợ một khoản tiền lớn không có khả năng chi trả nên đã gây ra vụ cướp tài sản nói trên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng lừa vay tiền kinh doanh rồi chiếm đoạt trên 30 tỷ đồng của nhiều bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đối tượng là Hồ Văn Kiều, 32 tuổi, trú tại xã Crong Quốc, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Theo điều tra ban đầu, năm 2019, Kiều bắt đầu hoạt động mua bán xe ô tô cũ với quy mô nhỏ trên địa bàn huyện Ea Ca.
Năm 2021, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, Kiều làm ăn thua lỗ và phải vay mượn tiền của nhiều người để đầu tư kinh doanh.
Đến tháng 7 năm 2022, Kiều tiếp tục thua lỗ và phải vay mượn khoảng hơn 7 tỷ đồng.
Đầu năm 2023, Kiều xác định mất khả năng trả nợ nhưng vẫn tiếp tục vay mượn, nhận tiền mua xe, tiền góp vốn làm ăn của nhiều người.